Thưa quý vị và các bạn, trong tối và đêm nay, vạt mây đối lưu di chuyển từ phía Tây.
Tiếp tục gây mưa rào và rông rải rác cho khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Nhưng lượng mưa giảm xuống chỉ còn khoảng 5 mười mm.
Trong khi đó, các tỉnh thành khác của Bắc Bộ như Tây Bắc hay là các tỉnh vùng đồng bằng.
Trời nhiều mây chứ không còn mưa.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ sẽ tăng lên mức 19 hai mươi hai độ.
Vùng Đông Băng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ trong khoảng từ 22 đến 23 độ.
Dự báo ngày mai khi mà vùng mây di chuyển hẳn ra ngoài biển, vùng áp thấp phía Tây phát triển.
Và mở rộng về phía đông sẽ mang nắng tới cho các tỉnh Bắc Bộ.
Trong đó thì khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ là những nơi có nhiệt độ tăng cao.
Khoảng từ 29 đến 32 độ.
Còn ở phía Đông Bắc Bộ nhiệt độ cũng tăng lên mức 28 ba 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Vùng hội tụ gió lướt ra ngoài biển, trong đêm nay chỉ còn tác động yếu đến khu vực các tỉnh.
Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, khiến cho ba tỉnh này còn có mưa ở một vài nơi.
Nhưng nhiệt độ thì vẫn tiếp đà tăng lên mức 23 hai mươi bốn độ.
Sau đó sang đến ngày mai, khi mà vùng hội tụ gió không còn tác động nữa.
Dưới tầng thấp, vùng thấp phía Tây lại phát triển.
Và mở rộng vùng ảnh hưởng nên cả Trung Bộ sẽ trở lại.
Với tiết trời nắng giáo, nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Sẽ tăng lên mức 29 ba mươi hai độ.
Trong khi đó ở khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận.
Nhiệt độ ở ngưỡng cao là khoảng từ 32 đến 34 độ.
Lui xuống phía Nam, thời tiết của cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn đang trong giai đoạn ổn định.
Ban đêm trời mát, không mưa, nhiệt độ đêm ở Tây Nguyên duy trì trong khoảng từ 19 đến 22 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ giữ ở mức 23 hai mươi sáu độ.
Ngày mai trên cả hai khu vực tiếp tục có nắng mạnh.
Mức nhiệt cao nhất ngày ở hầu khắp Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Nam Bộ mức nhiệt độ 35 36 độ phổ biến ở khu vực miền Đông.
Và trong khoảng từ 33 đến 35 độ ở các tỉnh miền Tây.
Trên biển thời tiết tốt vẫn duy trì.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông đến đông nam.
Cường độ từ cấp 3 đến cấp 4.
Sóng biển từ 1,25 m đến 1,50 m, trời không mưa.
Nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 32 độ.
Còn đối với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc cấp 4.
Cũng không có mưa và có nắng.
Nhiệt độ nhỉnh hơn, giữ ở mức từ 27 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.